Ban Tổ chức Trung ương cũng thẳng thắn chỉ rõ những hạn chế khuyết điểm để từ đó đề ra các giải pháp và nhiệm vụ trọng tâm cho năm 2020.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng đã biểu dương những kết quả mà ngành tổ chức xây dựng Đảng đã đạt được trong thời gian qua và khẳng định.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng đã chủ động tổ chức thực hiện các nghị quyết, tham mưu kịp thời cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị ban hành các chỉ thị nghị quyết sát với thực tế và yêu cầu.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng trên toàn quốc tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, đồng thời nhanh chóng khắc phục những hạn chế khuyết điểm hiện tại, bám sát cương lĩnh và điều lệ Đảng để góp phần tích cực cho công tác xây dựng Đảng, đặc biệt là công tác cán bộ.
Sáng nay, tại cuộc họp Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá công tác đổi mới sắp xếp, nhất là công tác cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước chậm tiến độ.
Một số bộ ngành có vướng mắc, một số địa phương trọng điểm chưa tiến hành được như lộ trình đưa ra.
Đồng thời, các thành viên Ban chỉ đạo cũng đã đánh giá tình hình thực hiện sắp xếp, cổ phần hóa thoái vốn, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước năm 2018 và bàn thảo về nhiệm vụ giải pháp năm 2019.
Báo cáo của Ban chỉ đạo cho thấy, trong năm 2018, số tiền thu được từ chào bán cổ phần lần đầu ra công chúng của doanh nghiệp nhà nước đạt trên 24.000 tỷ đồng.
Gấp 4,67 lần số tiền thu được từ việc bán cổ phần lần đầu năm 2007.
3 năm đầu của giai đoạn 2016-2018, cả nước đã cổ phần hóa 156 doanh nghiệp, tăng 34% so với thực hiện cùng kỳ của giai đoạn 2011-2015, với tổng quy mô vốn nhà nước được xác định lại đạt 204.800 tỷ đồng.
Theo kế hoạch đã được Thủ tướng phê duyệt, năm 2018 phải hoàn thành cổ phần hóa 85 doanh nghiệp.
Một số bộ ngành địa phương, bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh phải trình điều chỉnh tiến độ cho phù hợp với tình hình thực tế và đang được Bộ Kế hoạch và Đầu tư thẩm tra trình Thủ tướng Chính phủ. Đến nay mới cổ phần hóa được 32 doanh nghiệp nhà nước.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự cuộc gặp mặt nhân kỷ niệm 25 năm ngày bình thường hóa quan hệ kinh tế giữa Việt Nam Hoa Kỳ.
Và kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Hà Nội do Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam, gọi tắt là AmCham, tổ chức.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, việc bình thường hóa quan hệ kinh tế Việt Nam Hoa Kỳ đã đem lại lợi ích to lớn cho nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.
Trong 25 năm qua, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Hoa Kỳ tăng gần 120 lần, từ 450 triệu đô la.
vào năm 1994 lên hơn 60 tỷ đô la vào năm 2009.
Trong nhiều năm liên tục, Hoa Kỳ luôn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Đầu tư của Hoa Kỳ tại Việt Nam đã đóng vai trò quan trọng, tạo dựng cho Việt Nam có một chỗ đứng ngày càng vững chắc trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhiều năm qua, Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là đối tác quan trọng hàng đầu và sẵn sàng cùng Hoa Kỳ tiếp tục tăng cường hợp tác trên mọi lĩnh vực, đặc biệt trong hợp tác kinh tế, thương mại.
Đầu tư, khoa học công nghệ, giáo dục, đào tạo, mang lại nhiều lợi ích hơn nữa cho nhân dân hai nước vì hòa bình, hợp tác và cùng phát triển.
Thưa quý vị, trong hai ngày 17 và ngày 18 tháng 1 tại Chiang Mai, Thái Lan đã diễn ra hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN với sự tham dự của các bộ trưởng ngoại giao 10 nước ASEAN và Tổng thư ký ASEAN.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam dự hội nghị.
Tại hội nghị, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN đã rà soát tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN, thảo luận về triển khai kết quả hội nghị cấp cao ASEAN 33 tháng 11 năm 2018.
Trao đổi về trọng tâm, ưu tiên hợp tác trong năm 2019 và các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Các ngoại trưởng cũng đã thống nhất sẽ tiếp tục thúc đẩy đoàn kết nhất trí của ASEAN trên mọi phương diện, trong mọi tiến trình xây dựng cộng đồng.
Cố gắng để phấn đấu vì một ASEAN phát triển bền vững trên cả ba trụ cột chính trị, an ninh.
Hợp tác kinh tế và văn hóa xã hội. Ngoại trưởng cũng khẳng định lại các cái nguyên tắc chính của ASEAN, đó là đoàn kết, nhất trí, duy trì các cái nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực, các bộ trưởng nhất trí thúc đẩy thương lượng Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông hiệu lực, hiệu quả.
Trong đó có hoàn tất lần rà soát thứ nhất dự thảo văn bản COC trong năm.

Liên quan đến vấn đề Biển Đông, các ngoại trưởng mong sẽ có nhiều phiên thảo luận được tổ chức để có được lần rà soát đầu tiên dự thảo văn bản đàm phán.
Và sau khi có lần rà soát này thì hy vọng sẽ đạt được sự thống nhất giữa các bên liên quan và rốt cuộc dẫn đến việc hoàn tất đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông.
Về tình hình tại bang Rakhine, Myanmar, các bộ trưởng nhất trí ASEAN sẽ tiếp tục hỗ trợ Myanmar trong quá trình ổn định cuộc sống người dân tại bang Rakhine.
Các bộ trưởng cũng hoan nghênh những tiến triển tích cực trên bán đảo Triều Tiên.
Bên cạnh đó, các bộ trưởng cũng nhấn mạnh vai trò quan trọng của Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ mậu dịch đang gia tăng.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh những tiến triển tích cực trong hợp tác ASEAN thời gian qua, đồng thời đề nghị cần có tiếp nối bảo đảm cho tiến trình xây dựng cộng đồng.
phát biểu tại hội nghị phó thủ tướng bộ trưởng ngoại sao phạm bình minh hoan nghênh những tiến triển tích cực trong hợp tác asean thời gian qua đồng thời đề nghị cần có tiếp nối bảo đảm cho tiến trình xây dựng cộng đồng
phát biểu tại hội nghị phó thủ tướng bộ trưởng ngoại sao phạm bình minh hoan nghênh những tiến trình xây dựng cộng đồng

phát biểu tại hội nghị phó thủ tướng bộ trưởng ngoại sao phạm bình minh hoan nghênh những tiến triển tích cực trong hợp tác asean thời gian qua đồng thời đề nghị cần có tiếp nối bảo đảm cho tiến trình xây dựng cộng đồng

Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận biểu dương những nỗ lực cố gắng của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân Hưng Yên trong việc thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa. Phó Chủ tịch nước đề nghị trong năm 2019, tỉnh Hưng Yên tích cực bứt phá hơn nữa trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội, tiếp tục thực hiện có hiệu quả 3 phong trào thi đua yêu nước. Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã trao bằng danh.
Tại Hà Nội. Đại sứ khẳng định sự kiện này thể hiện sinh động về tình cảm và mối quan hệ thân thiết, gắn bó, truyền thống tốt đẹp của tình đoàn kết đặc biệt mà cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam dành cho quân đội và nhân dân Lào.
Đại sứ nhấn mạnh, nhân dân Lào không bao giờ quên trên mảnh đất thiêng liêng của đất nước Lào đã thấm bao giọt mồ hôi, xương máu của các cán bộ chiến sĩ bộ đội tình nguyện Việt Nam.
Chan hòa với mồ hôi xương máu của cán bộ, chiến sĩ quân đội nhân dân Lào, xây đắp nên mối quan hệ đoàn kết giữa hai nước, hai dân tộc Việt Nam Lào, trở thành mối quan hệ thủy chung, trong sáng, đặc biệt và hiếm có trong quan hệ quốc tế, trở thành động lực của mọi thắng lợi, là tài sản quý giá cho con cháu hai nước tiếp tục giữ gìn, phát huy mãi vững bền.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tổ chức lễ đón nhận huân chương chiến công.
Và nhận thưởng về thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Ghi nhận thành tích trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy đối với các cán bộ, chiến sĩ của Cục C04 sau chiến công xuất sắc phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an các tỉnh Hòa Bình, Thái Bình, Thái Nguyên, Hưng Yên.
Triệt xóa ba đường dây, tổ chức tội phạm ma túy lớn trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Cũng như trong nhiều năm qua, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định tặng thưởng huân chương chiến công hạng nhì cho 5 cá nhân.
Tặng thưởng huân chương chiến công hạng ba cho 4 cá nhân thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Lãnh đạo Bộ Công an tặng thưởng danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng công an nhân dân cho 6 cá nhân thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.

Thực hiện công điện của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
2019, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã có những chỉ đạo và hành động quyết liệt, kịp thời.
Cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm của chúng tôi, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Trong cái dịp Tết thì lại là cái thời điểm mà gay gắt nhất.
Tội phạm nó cũng nghiên cứu cái hoạt động của chúng tôi chứ.
Nó biết rằng cũng anh em cũng được nghỉ Tết.
Cho nên là đây là một cái thời điểm rất nhạy cảm mà chúng tôi phải ra quân.
Theo cái điện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ về cái tấn công tội phạm vào cái cao điểm dịp Tết.
Tết Nguyên đán đang tới gần, với những thành tích đã đạt được.
Và sự khen thưởng, động viên kịp thời từ phía lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ là nguồn động lực.
Để các chiến sĩ thêm nỗ lực trong cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Cốc Bàng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Vừa bắt giữ ba.
Đối tượng đang tập kết 1,35 tấn pháo nổ ở biên giới giáp ranh với Trung Quốc.
Để vận chuyển vào nội địa nước ta tiêu thụ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Phùng Láo Lở, sinh năm 1996, Đặng Tòn San, sinh năm 1993.
Và Đặng Mùi Diềm, sinh năm 1993, cùng ở huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Cùng tang vật là 50 thùng pháo hoa, mỗi thùng 27 kg, tổng trọng lượng 1,35 tấn pháo nổ.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng đã thừa nhận hành vi.
Vi phạm tội mua bán, vận chuyển hàng cấm.
Hiện lực lượng biên phòng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 18 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa Long An đã tiếp nhận cấp cứu gần 100 học sinh.
Trường tiểu học Thạnh Đức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Nghi do bị ngộ độc thức ăn sau khi ăn cơm trưa vào ngày 17 tháng 1.
Trước đó vào giờ cơm trưa, trường tiểu học Thạnh Đức có 430 học sinh bán trú dùng cơm.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn cơm Kim Oanh ở thị trấn Bến Lức cung cấp các món ăn.
Cơm gà kho sả, canh rau cải thìa, đậu đũa xào. Sau khi các em học sinh dùng cơm xong khoảng 30 phút.
Thì có một số học sinh nôn ói. Sau đó từ chiều 17 đến sáng 18 tháng 1, rất nhiều em đã được gia đình.
Và nhà trường đưa tới Bệnh viện Đa khoa Long An để khám do bị nôn ói tiêu chảy.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Long An cho biết, qua thăm khám và theo dõi, hầu hết các học sinh tới.
Điều trị đều có biểu hiện rối loạn tiêu hóa với các triệu chứng như ói, tiêu chảy.
Hiện cơ quan chức năng đang kiểm tra làm rõ vụ việc. Các em học sinh đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Long An.
Hiện nay sức khỏe đã ổn định, các em vẫn đang được các bác sĩ tiếp tục kiểm tra theo dõi trước khi cho xuất viện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An cho biết vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức cung cấp số lô số đề giả trên mạng, từ đó chiếm đoạt của hàng nghìn người với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Sau khi thu thập đủ chứng cứ và bằng các biện pháp.
Nghiệp vụ, ngày 17 tháng 1, lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An đã bắt giữ 8 đối tượng gồm.
Nguyễn Văn Thường sinh năm 1995, Nguyễn Văn Hiếu sinh năm 1994, Trần Văn Toản sinh năm 1996, Hồ Văn Thành sinh năm 1997.
Nguyễn Xuân Toàn sinh năm 1996, Nguyễn Đức Nhật sinh năm 1995, Hồ Đình Tài sinh năm 1995 và Nguyễn Xuân Trung sinh năm 1995.
Đều trú tại xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Lưu.
Theo phòng cảnh sát hình sự, nhóm đối tượng này chuyên lên mạng cung cấp các số lô số đề do chúng tự nghĩ ra để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng của nhiều người dân trong và ngoài tỉnh.
Cũng theo lời khai của các đối tượng, trước đây việc giao dịch với khách hàng chủ yếu thực hiện trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Sau đó chuyển qua mua hẳn các trang web để thực hiện lừa đảo. Vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.
Ngày 18 tháng 1, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức họp báo thường kỳ quý 4 năm 2018 nhằm cung cấp thông tin về các kết quả hoạt động của Bộ Khoa học và Công nghệ trong quý 4 năm 2018 và kế hoạch hoạt động quý 1 năm 2019.
Tại buổi họp, đại diện các cơ quan thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ đã giải đáp nhiều vấn đề nóng báo chí quan tâm.
Theo đó, thời gian qua, Bộ đã chú trọng xây dựng và triển khai chính sách, pháp luật về khoa học và công nghệ.
Thúc đẩy triển khai các hoạt động kết nối mạng lưới.

Chuyển giao các kết quả nghiên cứu vào sản xuất kinh doanh, phát triển thị trường khoa học và công nghệ.
Tăng cường sự tham gia, phục vụ của khoa học và công nghệ vào phát triển các ngành, lĩnh vực khác nhau.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Thông tấn xã Việt Nam tổ chức lễ trao giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng lần thứ 5.
Sự kiện năm nay quy tụ hàng trăm nhà báo, nhiếp ảnh gia từ mọi miền đất nước với hàng nghìn tác phẩm ảnh báo chí dự thi có chất lượng, có sức lan tỏa và lay động dư luận.
Khoảnh khắc vàng năm 2018, sân chơi rộng khắp cho các nhà báo, nhiếp ảnh gia thể hiện kỹ năng nghiệp vụ.
Cũng như góc nhìn của mình thông qua tác phẩm báo chí nhằm phản ánh mọi mặt của đời sống chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật, thể thao.
Cùng những sự kiện thời sự của đất nước trên khắp mọi nẻo đường tác nghiệp.
Với 6.428 tác phẩm của 632 tác giả từ 63 tỉnh thành gửi đến dự thi.
Ban tổ chức đã lựa chọn được 25 tác phẩm xuất sắc để trao giải và trưng bày.
Trong đó có một giải đặc biệt được trao cho tác phẩm Lực lượng giữ gìn hòa bình Việt Nam xuất quân làm nhiệm vụ quốc tế của tác giả Nguyễn Tiến Thành.
Bên cạnh đó là 2 giải nhất, 4 giải nhì, 6 giải ba và 10 giải khuyến khích.
Ngoài ra có hai giải nhất đơn và ảnh bộ cho thể loại ảnh chụp bằng điện thoại.
Giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng là sự kiện có ý nghĩa quan trọng trong việc tạo dựng nên một sân chơi xứng tầm với giới nhiếp ảnh cả nước nói chung và nhiếp ảnh báo chí nói riêng.
Nhằm giúp cho công chúng trong và ngoài nước tiếp cận, thưởng lãm một cách đầy đủ về siêu tập hiện vật, đặc biệt được khai quật từ những con tàu đắm.
Sáng ngày 18 tháng 1 tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã khai mạc trưng bày chuyên đề Bí mật đại dương từ những con tàu cổ.
Gần 30 năm qua.
Hàng chục con tàu cổ đã được phát hiện dưới lòng Biển Đông thuộc vùng biển Việt Nam.
Trong đó có 6 con tàu Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã trực tiếp tham gia và chủ trì nghiên cứu, khai quật, bổ sung nguồn tài liệu, hiện vật vô cùng quý giá.
Trưng bày đã giới thiệu tới công chúng hơn 500 hiện vật có niên đại từ thế kỷ 15 đến 18.
Được tuyển chọn trong bộ sưu tập di sản gốm xứ từ các con tàu đắm mà Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đang lưu giữ và bảo quản.
Trưng bày gồm 4 nội dung chính: biển Việt Nam và thương mại đường biển.
Đồ gốm thương mại Việt Nam, con đường tơ lụa trên biển, những con tàu được khai quật từ đáy biển Việt Nam.
Trưng bày Bí mật đại dương từ những con tàu cổ mở cửa đón khách tham quan từ nay đến hết ngày 18 tháng 5 năm hai nghìn.
Tiếp tục chương trình với những thông tin quốc tế.
Nghị viện Anh ngày 29 tháng 1 tới đây sẽ ra tuyên bố về kế hoạch B.
Thay thế cho thỏa thuận Brexit vừa bị bác bỏ cách đây 2 ngày.
Theo đó, Thủ tướng Anh Theresa May sẽ thực thi lời hứa đưa nước Anh rời khỏi EU đúng thời hạn vào ngày 29 tháng 3.
Theo Chủ tịch Hạ viện Anh, các nghị sĩ sẽ dành chọn ngày 29 tháng 1 để thảo luận về đề xuất mới của Thủ tướng Theresa May.
Trước khi tiến hành bỏ phiếu trong cùng ngày.
Sau khi vượt qua cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Hạ viện, Thủ tướng Theresa May đã khởi động các cuộc gặp gỡ.
Với lãnh đạo các đảng phái chính trị khác nhau của Anh.
Nhằm thúc đẩy việc thỏa thuận Brexit sẽ được các nghị sĩ thông qua trong lần trình tới.
Theo Thủ tướng Anh, bà sẽ tiếp tục thực thi lời hứa một cách nghiêm túc để đưa nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu đúng thời hạn vào tháng 3 tới.
Trước đó, trưởng đoàn đàm phán EU về vấn đề Brexit, ông Michel Barnier cũng cho biết Liên minh châu Âu sẵn sàng mở lối.
Nếu anh muốn một mối quan hệ tham vọng hơn.
Trong khi đó, Quốc hội Đức vừa thông qua một đạo luật mới nhằm điều chỉnh quan hệ với Anh trong giai đoạn chuyển tiếp hậu Brexit. Để lưu trữ.
Theo các nguồn tin cho biết, đề xuất gỡ bỏ thuế với hàng hóa Trung Quốc được Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin đưa ra.
Trong các cuộc họp chiến lược gần đây, mục đích là nhằm tháo gỡ bế tắc trong đàm phán thương mại.
Và thúc đẩy Trung Quốc đồng ý tiến hành các cải cách dài hạn.
Tuy nhiên, đề xuất này đang vấp phải sự phản đối của đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Người được cho là có quan điểm cứng rắn trong đàm phán với Trung Quốc.
Ông Lighthizer cho rằng bất cứ sự nhượng bộ nào vào lúc này.
Sẽ bị coi là dấu hiệu của sự yếu thế.
Việc cân nhắc gỡ bỏ thuế với Trung Quốc đang tiếp tục được thảo luận trong nội bộ các quan chức thương mại Mỹ.
Và vẫn chưa được trình lên Tổng thống Donald Trump.
Mỹ và Trung Quốc đang trong quá trình đàm phán nhằm giải quyết tranh chấp thương mại.
trước khi thời gian đình chiến kết thúc vào ngày 1 tháng 3.
Nếu quá thời hạn này, hai nước không đạt được thỏa thuận.
Thì Mỹ sẽ tăng thuế từ 10% hiện nay lên 25% với 200 tỷ đô la hàng hóa Trung Quốc.
Vòng đàm phán tiếp theo dự kiến sẽ diễn ra tại Mỹ vào ngày 30 tháng 1 tới.
Ít nhất 21 người đã thiệt mạng và 68 người bị thương trong vụ đánh bom xe.
Tại Học viện Cảnh sát Quốc gia ở thủ đô Bogota của Colombia.
Hiện nhà chức trách Colombia thông báo đã xác định được danh tính một nghi can tham gia vụ tấn công kinh hoàng này.
Theo cơ quan công tố Colombia, đối tượng điều khiển xe bom có tên là Jose Aldemar Rojas Rodriguez.
Bị cáo buộc thực hiện hành động khủng bố tàn bạo.
Kết quả khám nghiệm sơ bộ tại hiện trường cho biết.
Chiếc xe chở khoảng 80 kg chất nổ khi thực hiện vụ tấn công.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đến nay chưa thể xác định được tổ chức nào đứng đằng sau vụ đánh bom.
Được xem là lớn nhất nhiều năm trở lại đây ở Colombia.
Tổng thống Colombia Ivan Duque đã lên án mạnh mẽ vụ khủng bố.
Coi đây là một vụ tấn công không chỉ nhằm vào thế hệ trẻ, lực lượng cảnh sát.
Mà là nhằm vào cả xã hội Colombia.
Ông Duque cam kết sẽ chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra và đưa thủ phạm ra trước pháp luật.
Đồng thời khẳng định Colombia sẽ không lùi bước trước những hành động khủng bố.
Theo dõi và xin kính chào tạm biệt.